Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết, khi thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ và mở cửa hầu hết tất cả các dịch vụ trong bối cảnh mùa du lịch lễ hội.
Số ca F0 tăng lên là tất yếu, nhưng mục tiêu cốt lõi của công tác phòng chống dịch vẫn được đảm bảo.
Ông Dũng nhấn mạnh phải phát huy sức mạnh lòng dân, tổ chức thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh từ thôn, tổ dân phố.
Với nòng cốt là các tổ COVID-19 cộng đồng.
Ông Dũng cũng lưu ý các đơn vị phải chuẩn bị sẵn sàng để khi được phân bổ vaccine là có thể tiêm ngay cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ông Đinh Tiến Dũng nói.
Trước đây khi chưa được tiêm phủ vaccine, trong hoàn cảnh phải cách ly, phong tỏa rất vất vả, nhưng nhờ tinh thần đoàn kết, cộng đồng trách nhiệm, chúng ta đã vượt qua.
Nay trong điều kiện thích ứng an toàn, thuận lợi hơn, nhờ độ bao phủ rộng về vaccine và hệ thống y tế đã được củng cố.
Chúng ta phải kiểm soát tốt dịch bệnh, hạn chế bệnh nhân chuyển tầng tăng nặng.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố Hà Nội đề nghị cấp ủy chính quyền tập trung lãnh đạo chỉ đạo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Từng phường xã thị trấn trên cơ sở đánh giá tỷ lệ ca F0, dự báo số ca mắc trong thời gian tới để tổ chức lực lượng nòng cốt là thôn.
Tổ dân phố, tổ Covid cộng đồng, huy động sự tham gia của các tình nguyện viên, đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu quản lý, hỗ trợ người dân theo địa bàn quản lý.
Bí thư Thành ủy giao Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo đánh giá, nhận định tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Và có phương án ứng phó kịp thời tương ứng, ra soát, chuẩn bị nâng cấp hệ thống điều trị ở tầng cao để không bị động nếu tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn và kéo dài.
Ông Đinh Tiến Dũng yêu cầu Ban Cán sự Đảng UBND thành phố chỉ đạo chuẩn bị sẵn sàng phương án tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động, tạo sự thống nhất giữa nhà trường và gia đình.
Để khi được phân bổ vaccine là có thể triển khai tổ chức tiêm ngay, đảm bảo an toàn cho trẻ khi quay lại trường học.
Như vậy hiện tại các mục tiêu như tiêm vaccine cho trẻ, nâng cấp hệ thống điều trị ở tầng cao.
Cần phải đáp ứng ngay trước tình hình diễn biến phức tạp hơn và kéo dài.
Mới đây, để thích ứng với dịch bệnh, Bộ Y tế thay đổi thoáng hơn.
Cụ thể, Bộ đã mở cho người nhập cảnh không cần giấy tiêm chủng.
Dự thảo mới nhất về phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Mà Bộ Y tế đang được lấy ý kiến từ các cơ quan ban ngành.
Đối với người nhập cảnh vào Việt Nam không cần phải có xác nhận đã tiêm chủng vaccine phòng chống COVID-19.
Hoặc đã khỏi covid mười chín nhưng cần thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, đối với người nhập cảnh theo đường hàng không có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ hoặc trong vòng 24 giờ nếu test nhanh.
Trường hợp trẻ em dưới 12 tuổi trước khi xuất cảnh về Việt Nam.
Và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Không cần thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 sau khi nhập cảnh.
Nhưng tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như người đã, đang lưu trú tại Việt Nam.
Đối với người nhập cảnh đi theo các đường khác, trường hợp người nhập cảnh đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 thì thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Trong trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 thì thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trong vòng 24 giờ đầu bằng phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Kể từ khi nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như người đã đang lưu trú tại Việt Nam.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính thì phải báo cáo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Để được hướng dẫn xử lý kịp thời theo quy định.
Người nhập cảnh đều phải thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh.
Và sử dụng ứng dụng khai báo y tế PC Covid trong suốt thời gian lưu trú tại Việt Nam.
Nếu có triệu chứng nhiễm bệnh cần báo ngay cho cơ quan y tế tại cửa khẩu.
Phải thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K trong suốt quá trình di chuyển từ cửa khẩu nhập cảnh.
Với nơi lưu trú, rất hạn chế dừng đỗ dọc đường.
Trường hợp đặc biệt khẩn cấp, cần dừng đỗ dọc đường thì phải thực hiện các biện pháp.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh.
Đặc biệt là người già trên 65 tuổi, phụ nữ có thai, người có bệnh nền.
Ngoài ra, trẻ dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm SARS cov hai.
Chưa được tiêm hoặc chưa từng bị nhiễm SARS-CoV-2 đều được tham gia hoạt động.
Ở ngoài nơi lưu trú cùng bố mẹ, người thân.
Trước đó, liên quan đến động thái mở cửa du lịch từ 15 tháng 3.
Bộ Y tế đã đề xuất việc mở cửa đón khách du lịch với các khuyến cáo như.
Không ra khỏi nơi cư trú trong 72 tiếng, nếu có nhu cầu ra khỏi nơi cư trú sau 24 tiếng.
Thì hàng ngày phải xét nghiệm. Nếu ở đủ 72 tiếng thì xét nghiệm một lần vào ngày đầu tiên.
và một lần vào ngày thứ ba, không khuyến cáo khách 65 tuổi đi du lịch.
Chuyên gia cho rằng với những điều kiện trên sẽ chẳng ai đi du lịch cả.
Tuy nhiên, trong dự thảo mới, sự điều chỉnh của Bộ Y tế đã cho thấy độ mở nhiều hơn.
Trong việc sẵn sàng mở cửa đón khách nhập cảnh vào Việt Nam.